Nhằm đẩy nhanh tốc độ khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh tại Việt Nam.
Chính phủ Hàn Quốc, Trung tâm Hành động Bom mìn Việt Nam và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Đã phối hợp tổ chức tập huấn cơ bản về hành động bom mìn cho 230 cán bộ thuộc các lực lượng quân sự của Bộ Quốc phòng.
Khóa tập huấn diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 7 vừa qua tại Ba Vì, Hà Nội.
Là hoạt động tăng cường năng lực đầu tiên trong khuôn khổ dự án.
Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Khóa tập huấn nhằm mục đích cung cấp kiến thức chung về hành động bom mìn và tập trung đặc biệt.
Vào các yếu tố chính của công tác này, đó là quản lý thông tin, quản lý chất lượng, khảo sát và rà phá cho các đội tham gia dự án.
UNDP có dự án hành động bom mìn ở 29 nước trên thế giới.
Đối với dự án này, chúng tôi sẽ tập trung hỗ trợ để các cơ quan có đủ kỹ năng và năng lực. And under the leadership of Vinmec and with the technical expertise that UNDP can provide, the
lập kế hoạch ngành và hỗ trợ cho các cơ quan
Xác định các hoạt động hành động bom mìn ưu tiên.
Khóa tập huấn giúp cán bộ chiến sĩ học hỏi cách tiếp cận mới, các bài học thành công của quốc tế.
Và áp dụng vào công tác hành động bom mìn ở Việt Nam.
Theo đó, dự án sẽ huy động tổng cộng gần 1.700 nhân sự của quân đội Việt Nam.
Chia làm 21 tổ khảo sát và 52 tổ rà phá.
Dự kiến các hoạt động khảo sát và rà phá bom mìn áp dụng phương pháp mới.
sẽ được triển khai từ cuối năm hai nghìn mười tám với mục tiêu
khảo sát và ra phá bom mìn
Khảo sát và rà phá bom mìn trên địa bàn hai tỉnh Quảng Bình và Bình Định.
Với tổng diện tích lên đến 20.000 hectare.
Bên cạnh đó, nạn nhân bom mìn sẽ được hỗ trợ kịp thời.
Để có thể cải thiện chất lượng cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Dự án cũng sẽ giúp nâng cao ý thức phòng tránh tai nạn bom mìn cho nhân dân.